Tiếp tục thông tin về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Vào hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,3 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông, cách Khánh Hòa khoảng 270 km, cách Ninh Thuận khoảng 250 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 22 h ngày 26 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên vùng biển từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Giật từ cấp 8 trở lên, tính từ vị tuyến 10,5 đến 13,5 độ vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 112,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền, khu nuôi trồng thủy sản, đê kè biển trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp ba.
Từ chiều nay, trên khu vực ven biển từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã tìm thấy thi thể.
Ba ngư dân bị lũ cuốn mất tích trên biển xảy ra tại cửa biển Sa Cần, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Thi thể ba nạn nhân đã được tìm thấy tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ngay khi nhận tin, Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn đã cử lực lượng cùng với gia đình các nạn nhân.
Ra Quảng Nam để đưa các nạn nhân về quê.
Trước đó vào dạng sáng ngày 24 tháng 10, tàu cá do ông Bùi Đức Thành.
Trú tại huyện Bình Sơn làm thuyền trưởng, đang neo đậu tại khu vực cửa biển Sa Cần.
Thì bị sự cố nguy cơ trôi giạt ra biển.
Lúc này Nguyễn Thái, Nguyễn Tấn Nô và Bùi Đức Sự cùng chú tại xã Bình Chánh.
Dùng thuyền thúng bơi ra tàu hỗ trợ ông Thành neo cột đã bị lũ cuốn trôi.